Bái và Hòa Bình. Bão số 11 đang có diễn biến phức tạp, cường độ bão lớn với sức gió giật được dự báo có thể lên tới cấp 15.
Bởi vậy, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cảnh báo tàu thuyền không nên ra khơi.
Nhất là các tàu thuyền có công suất nhỏ để đảm bảo an toàn.
Thế nhưng bất chấp nguy hiểm, nhiều ngư dân vẫn ra biển đánh bắt hải sản.
Trong ngày 13 tháng 10, mặc dù lực lượng biên phòng, cảnh sát đường thủy Quảng Ngãi tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kêu gọi tàu thuyền vào tránh bão số 11.
Tuy nhiên, tại cảng biển Sa Kỳ vẫn có một số tàu thuyền nhỏ lén lút ra khơi đánh cá. Nguy hiểm là phương tiện là nhỏ, công suất máy nhỏ, nhưng mà một số người dân họ cũng nghèo khổ là chỉ có đôi khi chỉ có hai vợ chồng thôi. Nhưng mà hễ nghe một đợt mà áp thấp nhiệt đới là có nó nổi lên đó, thường là biển động châu là nghe.
Mới đây trong lúc biển động, ba thuyền cá ở Quảng Ngãi.
Số hiệu QNG 98687 ts, QNG 94628 ts và thuyền cá số hiệu QNG 44011 ts.
Vẫn hoạt động đánh bắt hải sản và bị phá nước, bị chìm ngay sau đó.
Theo kinh nghiệm của các ngư dân, mỗi khi biển động có sóng và gió tương đối lớn.
Thì đây là thời điểm đánh bắt dễ có nhiều hải sản.
Do đó, mặc dù trên biển thời tiết xấu, biển động, nhưng các ngư dân vẫn chủ quan ra khơi đánh bắt.
Cái nghề mà nho nhỏ như chúng tôi thì trà cấp 5.
Xa thì đúng là đi lò một cái kiếp sinh nhơi thì phải đi.
Chứ thực tế có nghĩa là 80% là nguy hiểm.
Nhưng mà phải lòng vì đó là chuyện ma.
Rủi. Tại sao là nguy hiểm?
Là vì thuyền nhỏ, sóng to.
Mà bây giờ ở nhà miết thì nói chung là kinh tế thì nó thối hụt mà phải đi.
Được biết từ đầu năm 2017 đến nay, có gần chục tàu cá bị chìm do đánh bắt hải sản trong thời tiết xấu.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 11.
Người dân không nên chủ quan, lơ là trước những cảnh báo của cơ quan chức năng.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam ngày hôm qua đã kịp thời ứng cứu an toàn.
Một tàu cá và thủy thủ đoàn 4 người khi tàu này bị thủng không thể khắc phục được tại vùng biển Hải Phòng.
Sau khi nhận được thông tin tàu HP 9072 TS bị thủng không thể sửa chữa được.
cách Hải Phòng khoảng 50 hải lý về hướng đông nam.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam trực thuộc Cục Hàng hải Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải đã ngay lập tức triển khai lực lượng.
Huy động các tàu thuyền đang hoạt động quanh khu vực hành trình tới cứu nạn thuyền viên tàu bị nạn.
Tại khu vực Vịnh Bắc Bộ, do ảnh hưởng của cơn bão số 11 nên thời tiết biển xấu.
Gió cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao 2,5 mét, gây rất nhiều khó khăn cho công tác cứu nạn.
Đến 14 h 12 phút ngày 13 tháng 10, lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đã tiếp cận tàu bị nạn.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 23 giờ 30 phút cùng ngày, tàu tìm kiếm cứu nạn hàng hải SIR 411 đã đưa 4 thuyền viên bị nạn.
Cùng tàu HP 9072 TS về cầu cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1 tại Hải Phòng.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối tính mạng, tài sản, phương tiện cho bà con ngư dân.
Công an tp Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa có thư kêu gọi các cá nhân có hành vi hủy hoại tài sản.
Bắt giữ người trái pháp luật từ ngày 15 tháng 4 đến ngày
Tháng 4 năm 2017 trên địa bàn thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội, tự thú và đầu thú.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội và Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị các cá nhân đã tham gia.
Vào việc hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, bắt giam hoặc giữ người trái pháp luật trên địa bàn thôn Hoành.
Xã Đồng Tâm từ ngày 15 đến ngày 22 tháng 4. Vụ việc đã được khởi tố theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 129 ngày 13 tháng 6.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội, không bỏ lỡ cơ hội để được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Hãy dũng cảm đối mặt với sự thật, nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Số 55 Lý Thường Kiệt, Hoàn Kiếm. Hộp thư điện tử vũ văn tân 081977a gmail.com. Điện thoại 069 2196 420. Điều tra viên thụ lý đồng chí Vũ Đình Duy, điện thoại.
Và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội, số 7 Thiền Quang, Hai Bà Trưng, Hà Nội, điện thoại 069 2169 242. Điều tra viên thụ lý, đồng chí Trần Quang Cường, điện thoại 01.
Hoặc chính quyền cơ quan công an nơi gần nhất để tự thú, đầu thú, khai báo, góp phần khắc phục hậu quả đã gây ra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội và Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị cấp chính quyền, gia đình, thân nhân của những người đã có hành vi.
Vi phạm pháp luật nêu trên, động viên người vi phạm ra tự thú, đầu thú, cung cấp những thông tin tài liệu có liên quan bằng các hình thức tự lựa chọn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội sẽ không bắt giam giữ người tự thú, đầu thú và bảo đảm tốt nhất quyền lợi ích hợp pháp của người tự thú, đầu thú theo quy định của pháp luật.
Người che giấu, cản trở người có hành vi vi phạm pháp luật tự thú, đầu thú sẽ bị xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá thành công hai điểm chuyên phân phối ma túy cho con nghiện, thu giữ hơn 500 viên thuốc lắc và nhiều loại ma túy.
Sau hơn 2 tháng theo dõi, các trinh sát phát hiện và bắt quả tang Thái Bảo, sinh năm 1997, quê Cần Thơ, đang bán ma túy cho con nghiện gần vòng xoay Phú Lâm, quận 6.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Bảo, công an phát hiện các đối tượng.
Lềnh Sau Thái sinh năm 1993, ngụ quận 11.
Nguyễn Hải Dương sinh năm 1987, ngụ Bình Thạnh.
Huỳnh Thị Diệu sinh năm 1995, quê ở An Giang.
Nguyễn Ngọc Bá Lộc sinh năm 1991, quê Tiền Giang, tụ tập tại đây.
Qua kiểm tra, công an thu giữ hơn 500 viên thuốc lắc và nhiều loại ma túy.
Tại cơ quan công an, Thánh và Dương khai nhận là hai đại lý cấp một riêng biệt, chuyên nhận ma túy từ đầu trên rồi bán cho con nghiện tại tp Hcm để kiếm lời.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.
Từng có hai tiền sự.
Và một tiền án về tội cướp giật tài sản, vừa mới được mãn hạn tù trở về địa phương thì lại tiếp tục gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó có vụ số tài sản lên đến hơn 200 triệu đồng.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành làm rõ và bắt khẩn cấp đối tượng.
Đối tượng được xác định là Phạm Ngọc Lai, chú phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó nhận được tin báo của người dân sống tại khu trung cư Vịnh Mân Quang, quận Sơn Trà.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà riêng lấy đi số tài sản có giá trị hơn 200 triệu đồng.
Công an quận Sơn Trà đã tiến hành thu thập thông tin, xác định đối tượng gây án là Phạm Ngọc Lai và tiến hành bắt khẩn cấp.
Khám xét nợ của đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều vật chứng của vụ án gồm tiền, vàng, trang sức và dụng cụ dùng để phá khóa.
Hiện công an quận Sơn Trà đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Ngọc Lai và tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ các đối tượng có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà tại ấp Mỏ Ó, xã Trung Bình, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh triệt xóa, bắt quả tang 16 đối tượng tham gia.
Tại hiện trường, cơ quan công an lập biên bản tạm giữ hai con gà, 5 cặp cửa sắt, 10 xe mô tô, số tiền trên 27 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Được biết, điểm đá gà này do Lâm Văn Phệ, trú tại ấp Mỏ Ó, xã Trung Bình, huyện Trần Đề tổ chức.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan điều tra hình sự khu vực 1 các tổ chức sự nghiệp Bộ Quốc phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Thuận Văn Bảo.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm Park Rà, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng, về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Là đối tượng Nguyễn Thị Hoa, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Vang, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Huỳnh Phúc Hiếu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 20/2A Cô Bắc, phường 1, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Bị công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vào hồi 7 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 630 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và còn mạnh lên.
Vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 380 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Giờ đi được khoảng 20 km. Vị trí tâm bão nằm ở trên khu vực phía bắc đảo Hải Nam Trung Quốc. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Dự báo trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây, sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7 đến cấp 9.
Sau tăng lên cấp 10, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Do ảnh hưởng của rìa phía tây nam hoàn lưu bão số 11, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh cấp 7 đến cấp 8.
Trong sáng ngày hôm nay tại Bắc Bộ, mưa cũng chỉ còn xuất hiện vài nơi tại các tỉnh vùng núi với lượng không đáng kể.
Trưa chiều trời có nắng, vì vậy nhiệt độ tăng so với ngày hôm qua.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, vào ngày mai đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Từ đêm ngày 15, phần đông nam có mưa rào rải rác.
Đến ngày 16 và ngày 17, phía đông nam có mưa vừa, mưa to, trời chuyển lạnh.
Nhiệt độ từ 19 đến 31 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ khả năng sẽ xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng mới.
Trong đó, vùng mưa lớn sẽ tập trung tại các tỉnh Trung Du đồng bằng và ven biển.
Mưa kéo dài đến hết ngày 17.
Do có mưa dồn dập liên tiếp trong thời đoạn ngắn, kết hợp với nền đất còn khá yếu.
Nên bà con các tỉnh vùng núi cần thực hiện các biện pháp di rời, tránh trú đến nơi an toàn.
Giảm thiểu những thiệt hại do thiên tai bão lũ gây ra.
Nhiệt độ phổ biến giao động từ 19 đến 31 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai, mưa cũng chỉ xảy ra về chiều tối dưới diện vài nơi.
Tuy nhiên, từ đêm ngày mai, khả năng bão số 11 sẽ di chuyển vào và ảnh hưởng đến các tỉnh trên khu vực.
Trong đó, tâm mưa sẽ tập trung tại các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Bà con cần chủ động di rời đến nơi tránh trú an toàn, hạn chế những thiệt hại về người và của.
Các tỉnh còn lại, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do nằm ở phía nam của hoàn lưu cơn bão số 11.
Nên mưa rông cũng có xu hướng tăng tại các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Nền nhiệt vì thế cũng có xu hướng giảm tại khu vực, phổ biến cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Riêng ngày 15 có nơi mưa vừa, mưa to, cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 28 đến 30 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 20 đến 23 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Mưa rông vẫn duy trì trên khu vực.
Lưu ý là trong ngày hôm nay và ngày mai sẽ xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to kèm dông mạnh.
Nền nhiệt tại các tỉnh ở phía Nam có xu hướng giảm so với ngày hôm qua, phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Lưu ý là vùng ven biển các tỉnh Cà Mau đến Kiên Giang có gió giật mạnh.
Tàu thuyền nên tìm chỗ neo đậu, tránh ra khơi vào thời điểm này để đảm bảo an toàn.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113.
Báo online cập nhật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.